Từ khi gia nhập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN vào ngày 28 tháng 7 năm 1995.
Đến nay, Việt Nam đã có nhiều đóng góp quan trọng cho sự phát triển và lớn mạnh của khu vực.
Những dấu ấn đậm nét của Việt Nam cho khu vực được thể hiện rõ trên năm lĩnh vực.
Về xây dựng định hướng, quyết sách của khu vực, Việt Nam cùng các nước thành viên đã xây dựng.
Và đưa ra kế hoạch tổng thể kết nối ASEAN, sáng kiến hội nhập ASEAN về thu hẹp khoảng cách phát triển.
Tuyên bố hòa hợp ASEAN 2, hình thành cộng đồng ASEAN, hiến chương ASEAN.
Lộ trình xây dựng cộng đồng ASEAN 2009-2015, tầm nhìn ASEAN 2020, tầm nhìn ASEAN hai nghìn.
Về đảm nhiệm các nhiệm vụ luân phiên, Việt Nam đăng cai thành công chủ nhà hội nghị cấp cao ASEAN 6 năm 1998.
Đảm nhiệm vai trò Chủ tịch Ủy ban Thường trực ASEAN.
2000 2001, đặc biệt năm Chủ tịch ASEAN 2010 đã có dấu ấn đậm nét.
Điều phối quan hệ đối tác với Trung Quốc, EU, Ấn Độ, Nhật Bản.
Về tham gia đề xuất sáng kiến hướng tới người dân, Việt Nam đã chủ động đi đầu trong các nội dung có lợi thế.
và kinh nghiệm như hợp tác viễn thông, nông nghiệp, giáo dục, y tế, bảo vệ môi trường và biến đổi khí hậu.
Xóa đói giảm nghèo và thu hẹp khoảng cách phát triển.
Về hội nhập kinh tế khu vực, Việt Nam là một trong hai quốc gia có tỷ lệ.
Thực hiện cao nhất 95,5% các cam kết trong kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN.
Xây dựng, triển khai các thỏa thuận hợp tác kinh tế nội khối và làm cầu nối hợp tác ASEAN với các đối tác.
Thúc đẩy đàm phán hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực.
Việt Nam có thể trở thành cầu nối, một cửa ngõ để các nước ASEAN tiến vào EU và ngược lại.
Nhất là trong tương lai, hợp tác giữa ASEAN và EU sẽ phải chuyển đổi từ hợp tác giữa quốc gia với khu vực.
Sang hợp tác giữa khu vực với khu vực.
Về cơ chế hợp tác chung, Việt Nam đã tham gia và đóng góp tích cực vào việc hình thành lập trường chung của ASEAN.
Củng cố vai trò trung tâm của ASEAN trong khu vực châu Á Thái Bình Dương cũng như thế giới.
Cùng với các nước ASEAN tham gia tích cực quá trình đàm phán giữa ASEAN và Trung Quốc.
Nhằm sớm đạt được bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông hiệu lực, hiệu quả.
Việt Nam có tầm nhìn chiến lược mạnh mẽ mà ASEAN cần vào thời điểm này.
Để có được hướng đi trong bối cảnh bất trắc mà chúng ta đang nói đến hiện nay trong lĩnh vực địa chính trị.
Chúng tôi kỳ vọng Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy vai trò của ASEAN và đưa quan điểm của ASEAN ra cộng đồng quốc tế.
Năm 2020, Việt Nam sẽ đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN với nhiều thuận lợi song hành.
Cùng khó khăn trong bối cảnh toàn cầu cũng như khu vực có nhiều biến động.
Theo tôi, Việt Nam cần tập trung vào việc tiếp tục chương trình nghị sự của khối.
Như thúc đẩy phát triển bền vững.
Hay đối phó với biến đổi khí hậu.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng cần thúc đẩy hợp tác nội khối, trong đó có hợp tác phát triển kinh tế.
Ngoài ra, trong năm làm chủ tịch ASEAN, Việt Nam cũng có thể tập trung vào nội dung về quản trị nhân sự hay giáo dục.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN năm 2020, Việt Nam mong muốn tiếp tục đóng góp thực chất hơn nữa.
Vào tiến trình xây dựng và phát triển cộng đồng ASEAN đoàn kết, có vai trò trung tâm ở khu vực.
Hướng tới một ASEAN hài hòa, gắn kết, bản sắc, có khả năng thích ứng cao.
Phát triển thịnh vượng, có vai trò và trách nhiệm trong giải quyết các vấn đề toàn cầu.